Có lẽ chúng ta sẽ cần phải theo dõi thêm diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam để có kết luận chính xác. Nhiều chuyên gia dự đoán với những gì đang diễn ra, nếu không xuất hiện thêm đột biến thì tình hình dịch tại Việt Nam và trên thế giới sẽ có cải thiện nhiều, dần quay về trạng thái bình thường mới, nghĩa là chấp nhận vẫn có dịch trong cộng đồng nhưng không gây ra nhiều nguy hiểm trong xã hội.